Liên quan tới tình hình Nga-Ukraine, Nga chưa bao giờ từ chối các cuộc đàm phán với Ukraine.
Và Moscow sẽ tiến hành đàm phán có tính đến tình hình thực tế.
Đây là khẳng định vừa được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga đưa ra vào ngày 9 tháng 11.
Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Nga vẫn để ngỏ đối thoại và sẵn sàng đàm phán với Ukraine có tính đến tình hình thực tế.
Liên quan đến thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc, bà Zakharova cũng khẳng định.
Việc kéo dài thỏa thuận phụ thuộc vào cách thức hoàn thành phần nội dung thỏa thuận liên quan đến Nga.
Trước khi văn kiện này hết hiệu lực.
Theo quan chức này, cho tới thời điểm hiện tại, phần nội dung này chưa có bất kỳ tiến triển nào.
Hoạt động xuất khẩu lương thực và phân bón của Nga ra thị trường thế giới vẫn gặp trở ngại.
Về quan hệ với Mỹ, bà Zakharova nhấn mạnh.
Bộ Ngoại giao Nga không hề liên lạc với Washington, ngoại trừ các cuộc tiếp xúc thường xuyên thông qua các đại sứ quán.